Bạch, tạo niềm tin cho mọi người tin rồi sẽ tin hơn. Vì vậy, đề nghị địa phương rà soát, có văn bản gửi các cơ sở di tích đề nghị báo cáo đầy đủ các khoản thu chi tiền công đức, tài trợ, gửi Bộ Tài chính để tổng hợp. Thưa quý vị, những thông tin mới về nghi vấn cán bộ quản lý đền Hoàng Mười biển thủ tiền công đức sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật ở chương trình tiếp theo. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.